Nhưng vẫn diễn biến khó lường bởi thời gian qua rất đông người dân trở về địa phương.
Từ các tỉnh thành phố đã nới lỏng giãn cách xã hội, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra đợt dịch tiếp theo.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, cơ quan thường trực của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Từ ngày 25 tháng 9 đến ngày 8 tháng 10, số ca mắc trong cộng đồng giảm 44,7% so với 2 tuần trước đó.
Đến nay, tình hình dịch cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Các địa phương thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội đã kiểm soát được tình hình.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, số ca nhiễm mới và tử vong đã giảm rõ rệt.
Tuy nhiên, Bộ Y tế đánh giá tình hình dịch bệnh trong nước vẫn diễn biến khó lường.
Nguy cơ dịch bệnh gia tăng và bùng phát trở lại có thể xảy ra ở bất cứ đâu, bất kỳ khi nào.
Nhất là thời gian qua đã có số lượng lớn người dân di chuyển về quê từ các địa phương nới lỏng giãn cách xã hội.
Theo báo cáo sơ bộ, từ ngày 1 tháng 10 đến nay, tại 43 tỉnh thành phố đã ghi nhận khoảng 180.000 người trở về địa phương.
Trong đó có hơn 1.000 người có kết quả xét nghiệm dương tính với.